Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Lệ Mai, sinh năm 2000, trú tại tỉnh Bình Dương, bị truy tố về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Trần Lệ Mai và Nguyễn Thị Hoa cùng là học sinh tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương và có quan hệ tình cảm đồng giới với nhau.
Tuy nhiên, Hoa nghi ngờ Mai và Phạm Phương Uyên học cùng trường có tình cảm riêng với nhau nên nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 20 tháng 10 năm 2016, nhận được tin nhắn của Hoa hẹn sau buổi học ra căn tin để nói chuyện.
Do sợ bị đánh nên Mai ra chợ mua một con dao thủ sẵn trong cặp rồi đến gặp.
Khi Mai đến gặp Hoa thì có một số người khác đi cùng với Hoa, trong đó có Lê Thị Kim Ngọc.
Khi Ngọc tiến lên trước thì bị Mai rút dao trong cặp chém vào chân và sườn trái.
Dù được mọi người can ngăn và đưa đi cấp cứu nhưng Ngọc đã tử vong sau đó.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Lệ Mai 10 năm tù giam về tội giết người.